Để bảo đảm an toàn công trình thủy lợi, đặc biệt là các hồ chứa nước thủy lợi trên địa bàn tỉnh.
Cũng như chủ động các phương án phòng chống, ứng phó kịp thời với các diễn biến bất thường của thời tiết.
Tỉnh Tuyên Quang chỉ đạo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với Ủy ban Nhân dân các huyện.
Thành phố yêu cầu các ban quản lý công trình thủy lợi trên địa bàn tổ chức thực hiện việc quản lý.
Khai thác và bảo vệ công trình theo đúng quy định hiện hành.
Công trình hồ Suối Cộc, xã Sơn Nam, huyện Sơn Dương rộng hơn 2 hectare.
Phục vụ tưới tiêu cho khoảng 50 hectare diện tích trồng lúa, được xây dựng và sử dụng từ những năm 1980.
Nên bờ đập có dấu hiệu bị rạn nứt, nguy cơ bị vỡ đập cao, gây ảnh hưởng đến tính mạng và tài sản của người dân. Năm.
Năm 2018, đập Suối Cộc được tỉnh Tuyên Quang đầu tư nâng cấp, sửa chữa.
Đến đầu tháng 7 năm nay, công trình đã được bàn giao cho địa phương và đưa vào sử dụng.
Để bảo đảm an toàn công trình thủy lợi, đặc biệt là các hồ chứa nước thủy lợi trên địa bàn tỉnh.
Trong mùa mưa bão năm nay, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Tuyên Quang đã chỉ đạo các đơn vị chủ động kiểm tra.
Lập kế hoạch sửa chữa, khắc phục các hư hỏng của công trình.
Đối với các công trình thủy lợi đang thi công xây dựng, các đơn vị chủ đầu tư phải bảo đảm tiến độ vượt lũ.
Chống lũ an toàn, có phương án bảo đảm an toàn cho các công trình đang thi công trên địa bàn.
Sở cũng đã có những cái văn bản và yêu cầu là các chủ hồ là kiểm tra và hạn chế tích nước.
Đối với các cái công trình mà mất an toàn, thường xuyên kiểm tra các công trình đặc biệt.
Là các hồ chứa và cái việc mà xây dựng các cái phương án ứng phó với thiên tai, kế hoạch điều tiết nước của các công trình thủy lợi để làm sao để đảm bảo vừa đảm bảo phục vụ sản xuất và cũng đảm bảo an toàn công trình trong mùa mưa lũ. Tỉnh Tuyên Quang hiện có trên 2.886 đầu điểm công trình thủy lợi và hơn 3.600 km kênh mương.
Phần lớn các công trình hoạt động bình thường.
Một số công trình bị hư hỏng nhỏ đã được đề xuất sửa chữa khắc phục.
Tỉnh Tuyên Quang đã bố trí các nguồn vốn để tu sửa, nâng cấp và làm mới 48 công trình.
Với tổng kinh phí trên 156,4 tỷ đồng.
Tuy nhiên đến nay, toàn tỉnh vẫn còn 372 công trình thủy lợi bị hư hỏng, xuống cấp.
Có nguy cơ gây mất an toàn chưa được bố trí các nguồn để sửa chữa nâng cấp.